Hôm nay, ngày 10 tháng 10 năm 2019, hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước vào ngày làm việc thứ tư.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại hội trường.
Tiếp tục thảo luận về báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2019, tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020, dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
và kế hoạch tài chính ngân sách ba năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại tổ.
Thảo luận về dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.